Các chuyên gia cũng khuyến cáo việc trì hoãn điều trị chấn thương té ngã ở người già có thể làm mất đi thời gian vàng chẩn đoán và điều trị, làm tăng nguy cơ tàn phế đáng tiếc và giảm tuổi thọ.
Do đó, các gia đình nên cố gắng tranh thủ đưa người bệnh đến bệnh viện sớm nhất.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.